Đang nói chuyện bình thường, bỗng nhiên giọng bạn trở nên trầm hoặc cao hơn hẳn so với chất giọng trước đây.
Rất có thể bạn bị rối loạn giọng nói, tiềm ẩn của tổn thương nguy hiểm gây nên như tổn thương não, khối u ác tính thanh quản.
Vậy, rối loạn giọng nói là gì?
Thạc sĩ Nguyễn Thị Thu Đức, khoa tai mũi họng thuộc Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Rối loạn giọng nói là sự thay đổi tính chất đặc trưng của giọng nói như cường độ, cao độ và âm sắc.
Đây không chỉ là dấu hiệu bất thường về sức khỏe mà còn ảnh hưởng tiêu cực đến giao tiếp, công việc và chất lượng cuộc sống.
Bệnh có thể diễn biến từ từ hoặc cấp tính, tỷ lệ gặp ở người lớn là 4,8 đến 29,1% và trẻ em là 1,4.
Những năm gần đây, xu hướng này lại càng gia tăng ở những người phải sử dụng giọng nói nhiều do tính chất công việc như giáo viên, ca sĩ, bán hàng và người kinh doanh.
Vậy đâu là nguyên nhân gây rối loạn giọng nói?
Rối loạn giọng nói có thể do tổn thương thực thể.
Hoặc do rối loạn về mặt chức năng của đường phát âm.
Các tổn thương thực thể như tổn thương não, như xuất huyết não, khối u, viêm nhiễm ở tai mũi họng như virus, vi khuẩn, lao và nấm.
Tổn thương lành tính thanh quản do polyp, hạt xơ, u nang, phù Reinke, u nhú.
Tổn thương tiền ung thư, bạch sản, dị sản.
Khối u ác tính thanh quản, liệt dây thanh quản, một bên hoặc hai bên dây thanh.
Đối với rối loạn giọng chức năng, tuy đường phát âm không bị tổn thương.
Nhưng giọng nói bị thay đổi do các yếu tố như tâm lý căng thẳng, stress, tăng trương lực cơ ở vùng cổ.
Những dấu hiệu rối loạn giọng nói.
Bị rối loạn giọng nói, bệnh nhân có thể thay đổi về cường độ, người bệnh có chất giọng yếu, thều thào, hụt hơi, thậm chí không thể nói được.
Thay đổi về cao độ, khi giọng bệnh nhân trở nên trầm hoặc cao hơn hẳn so với chất giọng vốn có trước đây.
Hoặc có thể bệnh nhân thay đổi về âm sắc, giọng nói có tính chất như khàn đặc, căng nghẹt hoặc kèm theo hơi thở trong lời nói.
Hậu quả của rối loạn giọng nói.
Rối loạn giọng nói là biểu hiện bất thường của sức khỏe.
Theo bác sĩ Thu Đức, nguyên nhân có thể lành tính nhưng cũng có thể là tiềm ẩn của tổn thương nguy hiểm gây nên, tổn thương não, khối u ác tính thanh quản.
Bệnh cũng ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống, gây khó khăn, cản trở người bệnh hòa nhập với xã hội.
Với trẻ nhỏ, rối loạn giọng nói gây ảnh hưởng đến tâm sinh lý của trẻ.
Giọng nói bất thường khiến trẻ không dám nói, do sợ bị chê cười, gây tác động tiêu cực đến quá trình phát triển tâm sinh lý cũng như khả năng học hành của trẻ.
Với người trưởng thành, bệnh ảnh hưởng tới công việc, kinh tế, đặc biệt là những người thường xuyên phải sử dụng giọng nói do tính chất công việc như giáo viên, ca sĩ, bán hàng và kinh doanh.
Nhiều người đã phải từ bỏ công việc của mình do tình trạng rối loạn giọng nói kéo dài.
Vậy người bệnh cần làm gì khi thấy giọng nói bị thay đổi?
Ngay khi phát hiện giọng nói bị thay đổi, người bệnh cần đến khám chuyên khoa tai mũi họng, không nên tự điều trị.
Việc chậm trễ trong chuẩn đoán, điều trị không phù hợp và kịp thời có thể làm cho diễn biến bệnh nặng hơn, gây khó khăn trong điều trị sau này.
Đi khám rối loạn giọng nói, bệnh nhân sẽ được khám và tư vấn những gì?
Bác sĩ sẽ hỏi bệnh để biết các triệu chứng về rối loạn giọng nói như nói mệt, hụt hơi, phải gắng sức để nói, thay đổi các tính chất giọng nói.
Cùng với đó là các triệu chứng toàn thân khác như khó thở, nuốt sặc, nuốt nghẹn, yếu tay chân và tiền sử bị các bệnh nội ngoại khoa kèm theo như chấn thương sọ não, phẫu thuật vùng cổ ngực, tiểu đường, tăng huyết áp.
Sau đó, bác sĩ sẽ khám tai, mũi, họng, thanh quản để loại trừ các nguyên nhân gây rối loạn giọng nói như do nghe kém làm người bệnh phải nói to, viêm nhiễm mũi họng, tổn thương cấu trúc và thần kinh của đường phát âm.
Tiếp theo, người bệnh sẽ được thực hiện những thăm dò chuyên sâu để chuẩn đoán về nguyên nhân, mức độ rối loạn giọng nói cũng như đáp ứng với điều trị.
Dựa theo nguyên nhân và mức độ rối loạn giọng nói, thầy thuốc sẽ đưa ra phương pháp điều trị phù hợp với từng bệnh nhân cụ thể.
Các phương pháp bao gồm điều trị nội khoa, luyện giọng, điều trị can thiệp, vi phẫu thanh quản, tiêm steroid dây thanh, phẫu thuật cắt dây thanh.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Công Định, trưởng khoa tai mũi họng thuộc Bệnh viện Bạch Mai, người bệnh cần đi khám bác sĩ chuyên khoa tai mũi họng ngay sau khi phát hiện giọng nói bị thay đổi.
Chuẩn đoán đúng và điều trị càng sớm, khả năng phục hồi giọng nói càng cao.
Trong sinh hoạt hàng ngày, để duy trì giọng nói khỏe mạnh, người bệnh cần uống nhiều nước, có chế độ ăn ngủ điều độ, tránh lạm dụng các chất kích thích như rượu, bia, thuốc lá.
Đồng thời, tránh các thói quen dễ gây tổn thương dây thanh quản như la hét, hắng giọng, nói trong môi trường ồn.